Tại tỉnh Quảng Bình để tìm giải pháp bảo vệ những cá thể voọc đen gáy trắng quý hiếm tại xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Ubnd huyện đã phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình, Trung tâm Kiến thức Bản địa và Phát triển.
Tổ chức hội thảo để tham vấn phương án quản lý bảo tồn loài vọc.
Từ đây thì chúng ta sẽ có cơ sở để thành lập một khu bảo tồn cho loài vọc quý hiếm này.
Và ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hơn 6 năm trước, sau khi phát hiện một đàn vọc ở lèn đá Thiết Sơn, xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Một nhóm người dân nơi đây đã tự nguyện hàng ngày thay nhau chăm sóc và bảo vệ đàn vọc này.
Nhờ đó sau một thời gian, đàn vọc đã không ngừng sinh sôi và phát triển.
Tuy nhiên, điều mà những người dân này trăn trở là việc làm của họ vẫn chưa được pháp luật công nhận.
Nên việc bảo vệ đàn vọc còn gặp không ít khó khăn.
Khó khăn của chúng tôi nhất là cái sự đồng thuận của là người dân. Họ là thuận được thì chúng tôi là làm tốt, mà họ không thuận thì họ có nhiều cái cản trở cho chúng tôi thì rất khó khăn.
Thứ hai nữa là về cái pháp lý, tính pháp lý thì chúng tôi chưa được công nhận. Chúng tôi làm thế.
Nhưng mà ví dụ khi mà bắt ai đó hoặc là đẩy đuổi ai đó thì họ nói là ông có quyền gì để mà bắt chúng tôi.
Để tìm giải pháp bảo vệ đàn vọc quý hiếm được sinh sôi, phát triển ổn định.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân huyện Tuyên Hóa phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình.
Trung tâm Kiến thức Bản địa và Phát triển tổ chức hội thảo tham vấn phương án quản lý.
Bảo vệ loài vọc đen gáy trắng tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Có tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh rồi thì Sở Nông nghiệp để có văn bản chỉ đạo cấp bách.
Về cái bảo vệ cái nguyên trạng cái loài này ở cái khu vực này.
Sau đó thì chúng tôi cũng đã tiến hành mời các cái chuyên gia khoa học để mà điều tra, khảo sát về loài và sinh cảnh ở đây.
Tạo cái điều kiện cho cái nhóm bảo vệ voọc và tự nguyện này phát triển bền vững thì chúng ta phải làm mấy việc sau.
Thứ nhất là phải vận dụng các quy định pháp luật hiện có để giao quyền cho cộng đồng này chính thức.
Trong quyền sử dụng của họ, quyền quản lý của họ, chính thức của họ, xác định ranh giới rõ ràng.
Cũng như là xây dựng hệ thống quy chế, lập kế hoạch và phối hợp chặt chẽ giữa nhóm bảo vệ rừng.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng. Các ban ngành.
Liên quan của tỉnh Quảng Bình cần sớm có giải pháp cụ thể về vấn đề này.
Không thể trông chờ mãi vào sự tự nguyện của những người dân.